Tối ngày 1 tháng 7, tại nhà văn hóa truyền thống các dân tộc Vân Kiều Pa Co, huyện Hướng Hóa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị khai mạc triển lãm lưu động bản đồ và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm giới thiệu với người xem các tư liệu quý liên quan đến Hoàng Sa, Trường Sa bằng tiếng Việt.
Tiếng Pháp và gần 100 bản atlas, 150 ảnh tư liệu về Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam.
Được sưu tầm từ trước đến nay.
Qua những tư liệu tại triển lãm cho thấy Việt Nam đã xác lập chủ quyền.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa từ rất sớm bằng con đường hòa bình.
Được các triều đại phong kiến Việt Nam, các nhà nước Việt Nam thời cận đại và hiện đại.
Liên tục thực thi, bảo vệ chủ quyền một cách hợp pháp, đồng thời bác bỏ những luận điệu.
Xuyên tạc lịch sử, những yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc đối với hai quần đảo.
Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam và các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.
triển lãm diễn ra từ ngày một tháng bảy đến hết ngày ba tháng bảy